Trong đêm nay và ngày mai, tại các tỉnh Đông Bắc Bộ, mưa vẫn diễn ra trên diện rộng.
Tuy nhiên lượng mưa có xu hướng giảm dần.
Cùng với đó là tác động của không khí lạnh đầu mùa nên trời còn lạnh với nhiệt độ ở dưới mức 24 độ.
Sau đó từ 17 tháng 10, mưa giảm nhanh và nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ.
Trưa chiều có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất sẽ đạt mức 24 hai mươi sáu độ.
Tương tự khu vực Tây Bắc Bộ trời cũng nhiều mây và có mưa rải rác trong ngày mai.
Sau giảm dần về diện và lượng.
Nhiệt độ có xu hướng nhích nhẹ dần từng ngày.
Song cao nhất vẫn ở dưới mức 28 độ, trời lạnh về đêm và sáng sớm.
Tại khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với vùng áp thấp.
Có khả năng xuất hiện trên giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực Trung Trung Bộ.
Nên trong 3 ngày tới sẽ có mưa vừa mưa to đến rất to.
Mưa lớn sẽ tập trung tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Người dân cần hết sức đề phòng với nguy cơ.
Xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.
Nhiệt độ tại đây ở mức thấp, phổ biến là từ 23 đến 26 độ vào trưa chiều.
Với các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Mưa xuất hiện ít hơn, tập trung ở các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Người dân nơi đây cũng cần cảnh giác với các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn dông.
Nhiệt độ cao nhất tại đây giao động ở mức 28 ba 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới tiếp tục nằm ở phía nam.
Của giải hội tụ nhiệt đới, gió mùa Tây Nam hoạt động có cường độ khá mạnh.
Nên tại đây tiếp tục có mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có mưa to. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Thời gian mưa chủ yếu là về chiều tối và đêm.
Trong ngày có những khoảng nắng, thế nên nhiệt độ trong ngày cao nhất.
Vẫn duy trì ở mức 26 hai mươi chín độ.
Tương tự tại Nam Bộ, những cơn mưa rông vẫn diễn ra từ giải rác đến nhiều nơi.
Lượng mưa lớn tập trung vào chiều tối và đêm.
Người dân cần đề phòng nguy cơ ngập úng ở vùng trũng thấp ven sông.
Nhiệt độ vì thế duy trì ổn định, cao nhất ngày sẽ phổ biến ở dưới ngưỡng 31 độ.